Hà Nội có 450 bệnh nhân COVID-19 nặng và nguy kịch. Tỷ lệ tử vong tăng.
Tết Nhâm Dần cận kề, người đi làm xa nhà đau đầu về quê hay ở lại thành phố ăn Tết.
Vì sao nhiều người tiêm mũi 3 vaccine COVID-19 lại bị hành nhiều hơn hai mũi tiêm trước?
Vì sao đã tiêm 3 mũi vaccine vẫn có thể nhiễm Omicron? Xin chào quý vị đang.
tổng số tử vong tính từ ngày hai mươi chín tháng bốn đến nay lên hai trăm sáu mươi trường hợp

Số ca tử vong và ca mắc của Hà Nội là 0,4%, tăng so với số liệu ngày 8 tháng 1 0,3%. Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế thống kê có 4.252 ca F0 đang điều trị tại bệnh viện.
Trong đó có 1.870 f nhẹ và không triệu chứng, 1.932 f mức độ trung bình và 450 trường hợp nặng nguy kịch.
Trong số F trường hợp nặng.
Và nguy kịch, có 397 F thở mask, gọng kính, 14 F thở HFNC, 6 trường hợp thở máy không xâm lấn và 31 trường hợp thở máy xâm lấn.
Theo Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, tính đến ngày 9 tháng 1, tỷ lệ tử vong trên số ca mắc của Hà Nội là 0,8.
Tăng so với số liệu của ngày 8 tháng 1.
CDC Hà Nội cho biết số ca tử vong ngày 9 tháng 1 là 17 trường hợp.
Tổng số người tử vong do Covid-19 từ ngày 29 tháng 4 đến nay là
Tình hình dịch tại Hà Nội được nhận định là diễn biến phức tạp với số ca mắc sẽ liên tục tăng, dẫn đến ca nặng, nguy kịch tăng.
Về vấn đề này, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà cho biết.
Ba giải pháp chính để phòng chống dịch COVID-19 hiện nay cần được tập trung thực hiện là tăng cường tiêm vaccine.
Cung cấp thuốc đầy đủ kịp thời cho người bệnh và quản lý chặt chẽ bệnh nhân điều trị tại nhà, hạn chế tối đa bệnh nhân chuyển tầng.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Chử Xuân Dũng cũng cho rằng.
Địa phương chủ động phối hợp, bảo đảm phân luồng, phân tầng hợp lý để người dân yên tâm, tập trung điều trị các bệnh nhân ở tầng một.
Để hạn chế tối đa bệnh nhân phải chuyển lên tầng trên, điều trị tích cực đối với bệnh nhân tầng 2, tầng 3 để hạn chế thấp nhất số ca tử vong.
Các quận huyện thị xã tiếp tục đẩy mạnh công tác tiêm vaccine, tập trung vận động người chưa tiêm tham gia tiêm đầy đủ.
Sẽ hạn chế người mắc và chuyển nặng vì hầu hết người tử vong chưa tiêm vaccine hoặc có bệnh lý nền.
Về nhà ăn Tết đang là chủ đề nóng trong những dịp giáp Tết hiện nay.
Bên cạnh là chủ đề khai thác cho những bài hát hay, TVC quảng cáo, thì đây là nỗi lo của nhiều người dân xa quê.
Do tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp cùng với quy định cách ly của các địa phương.
Nhiều người trẻ đang làm việc ở các thành phố lớn như Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Đang phải cân nhắc giữa việc về quê ăn Tết hay ở lại nơi đang lưu trú.
Vì dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp nên Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2021.
Sẽ không tưng bừng như mọi năm.
Nhiều hoạt động lễ hội tụ tập đông người không thể tổ chức.
Dù vậy, sau một năm xa quê, ai cũng mong muốn được trở về quê hương, dành nhiều thời gian hơn bên gia đình.
Tuy nhiên tại mỗi địa phương, dù không cấm nhưng có nơi khuyến khích không về quê ăn Tết.
Nơi lại yêu cầu test PCR, có nơi lại chỉ cần khai báo y tế, thực hiện 5K.
Điều này vô tình đã gây khó và bất tiện cho người dân trong quyết định việc trở về quê ăn Tết.
Gần một năm bám trụ ở Hà Nội, hạn chế về quê để phòng chống dịch.
Nên chị Nguyễn Thị Thanh Mai, 24 tuổi, quê ở Thanh Hóa.
Đang rất nóng lòng được đoàn tụ với bố mẹ trong dịp Tết sắp tới.
Nhưng kế hoạch của cô có nguy cơ đổ bể.
Chị Mai bức xúc nói.
Cả một năm đi làm xa nhà, có mỗi cái Tết mong muốn về quê quây quần bên gia đình cha mẹ.
Nên việc địa phương vận động như vậy khiến cho nhiều người như tôi rất khó xử.
Không biết đâu mà làm, đi không được, ở cũng không xong.
Thậm chí có nhiều người còn độc miệng bảo đi làm xa, không mang điều gì tốt đẹp.
Chỉ đem dịch bệnh để quê nhà mất Tết, nghe mà chạnh lòng quá.
Chung hoàn cảnh với chị Mai, anh Trần Tiến Thành, 35 tuổi, ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn đang phân vân có nên về quê ăn Tết hay ở lại bởi quy định cách ly của địa phương.
Đi làm ăn cả năm xa nhà, không về thì nhớ vợ con bố mẹ.
Mà về thì phải tự cách ly từ 7 đến 14 ngày, trong khi chỉ được nghỉ có 9 ngày.
Anh Thành buồn rầu nói, địa phương không cấm về.
Nhưng các biện pháp cách ly chẳng khác nào gây khó dễ cho người dân.
Đường về nhà ngày một xa.
Tuy nhiên, nhiều bạn trẻ vẫn mong muốn về quê ăn Tết.
Vì đây là thời điểm được trông chờ cả năm, được lên kế hoạch từ nhiều tháng.
Với đặc thù công việc có thể làm từ xa, nhiều bạn trẻ quyết định về sớm hơn hẳn mọi năm để phòng phải cách ly.
Chị Kiều Hương, 30 tuổi, đang làm việc ở Hà Nội, chia sẻ.
Dù dịch bệnh khó lường và đi lại khó khăn, nhưng với tâm thế sống chung cùng dịch bệnh.
Chị quyết định tuân thủ 5K và vẫn về quê ăn Tết ở Nam Định.
Để biết được quy định của tỉnh.
Mỗi ngày chị đều vào trang web của hội nhóm mạng xã hội để cập nhật các quy định của tỉnh về việc cách ly.
Đối với người ở vùng dịch về quê nghỉ Tết.
Gần ngày về, chị sẽ nhờ gia đình ra phường hỏi giúp quy định mới nhất.
Xác định tinh thần, chị và gia đình sẽ cách ly tại nhà 7 ngày sau khi về quê.
Mặc cho thời gian vui chơi dịp Tết sẽ bị rút ngắn.
Với chị, Tết là khoảng thời gian quây quần đoàn tụ các thành viên trong gia đình.
Năm nay chị và gia đình sẽ nâng cao tinh thần phòng chống dịch bệnh.
Thay đổi một số thói quen như tụ tập ăn uống đông người.
Đến thăm người già, trẻ nhỏ vào dịp Tết.
Xin được chuyển sang những tin tức mới nhất liên quan đến mũi 3 vaccine phòng COVID-19.
Theo chuyên gia y tế, mũi 3 vaccine COVID-19 là mũi tiêm cơ bản.
Giúp đáp ứng miễn dịch mạnh mẽ gấp chục lần so với các mũi trước.
Nên việc mệt mỏi là không tránh khỏi.
Phạm Văn Dương, Hà Nội vừa hoàn thành mũi thứ ba vaccine COVID-19 vào hôm 8 tháng 1.
Anh cứ ngỡ lần tiêm này cũng như hai lần trước, không bị làm sao.
Ngày thứ nhất anh hoàn toàn bình thường.
Chỉ hơi mệt nhẹ.
Tuy nhiên đến ngày thứ hai, anh mới thấy người vô cùng mệt mỏi.
Đau nhức khắp người không thể ngồi dậy.
Ở một mình anh phải nhờ bạn qua trông hộ nếu lỡ có phải đi viện.
Hai lần trước tôi tiêm vaccine AstraZeneca.
Lần này tôi tiêm mũi ba là Pfizer.
Chủ quan vì hai lần trước tôi rất khỏe.
Chỉ bị đau bắp tay nên không chuẩn bị thuốc hay đồ uống giúp tăng cường sức khỏe.
Ngày đầu tiên tiêm về thì hoàn toàn bình thường.
Nhưng sáng ngày hôm sau thức dậy.
Cảm giác có vật gì đó đè nặng lên người.
Nhấc ngón tay lên thôi cũng thấy đau.
Sờ lên trán thấy nóng rang.
Biết là phản ứng của tiêm vaccine nên tôi đã phải nhờ bạn sang mua đồ ăn và thuốc.
Cũng như là hoa quả để bổ sung sức đề kháng.
Vì tôi không thể ngồi dậy được.
Anh Dương chia sẻ.
Có rất nhiều người sau khi tiêm vaccine mũi 3.
Đều có tình trạng bị phản ứng nặng hơn hai mũi trước.
Nhiều người đã phải lên mạng xã hội xin ý kiến tư vấn của bác sĩ online.
Vì không biết phải xử trí như thế nào.
Tiến sĩ Phạm Quang Thái.
Trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng khu vực miền Bắc.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết.
Mũi ba vaccine covid mười chín giúp người được tiêm.
Có được đáp ứng miễn dịch mạnh mẽ hơn hàng chục lần.
So với đáp ứng của mũi tiêm thứ hai.
Do vậy nó cũng huy động nhiều hơn năng lượng của cơ thể.
Cũng như gây cảm giác mệt mỏi và có thể sốt nhiều hơn.
Tuy nhiên, những triệu chứng này cũng sẽ nhanh chóng kết thúc.
Và người tiêm vaccine sẽ có được miễn dịch tốt hơn nhiều.
So với sau khi hoàn thành mũi tiêm cơ bản.
Tiến sĩ Thái phân tích.
Tiến sĩ Phạm Quang Thái cho biết.
Các phản ứng tiêm vaccine mũi 3 COVID-19 cũng tương tự như các mũi trước.
Đều là những phản ứng phổ biến như đau tại chỗ tiêm.
Đau đầu, buồn nôn, mệt mỏi, ớn lạnh, sốt.
Và có thể có các phản ứng hiếm gặp khác.
Như là phản ứng phản vệ, dị ứng.
Người cần tiêm theo dõi ít nhất 30 phút tại điểm tiêm.
Nếu cảm thấy cơ thể xuất hiện triệu chứng bất thường.
Cần phải báo ngay cho cán bộ y tế.
Dấu hiệu khó chịu, buồn nôn, phát bang, sưng tại chỗ tiêm.
Về nhà mọi người cần theo dõi nhiệt độ.
Sử dụng thuốc hạ sốt liều lượng nếu sốt cao trên 39 độ.
Khó hạ nhiệt độ hoặc sốt kéo dài hơn 24 giờ.
Co giật, phát bang, tinh thần khó chịu, kích thích vật vã, lừ đừ.
Khó thở hoặc khi có biểu hiện bất thường khác về sức khỏe.
Cần đến ngay cơ sở y tế.
Tăng cường bổ sung vitamin bằng các loại trái cây.
Để tăng sức đề kháng, tránh vận động mạnh.
Và ăn uống đầy đủ chất dinh dưỡng, tiến sĩ Thái khuyến cáo.
Thưa quý vị, mũi 3 vaccine COVID-19 là mũi tiêm cơ bản.
Giúp đáp ứng miễn dịch mạnh mẽ gấp hàng chục lần so với các mũi tiêm trước.
Nên việc mệt mỏi là không thể tránh khỏi.
Quý vị nên theo dõi các phản ứng sau tiêm theo hướng dẫn tại cơ sở tiêm chủng.
Nếu có dấu hiệu gì bất thường, cần liên hệ ngay với nhân viên y tế.
Và đến cơ sở y tế gần nhất.
Bên cạnh đó, nhiều người sau khi tiêm 3 mũi thì có tâm lý chủ quan trước dịch bệnh.
Tuy nhiên, việc một số người đã tiêm 3 mũi vaccine.
nhưng vẫn nhiễm biến chủng Omicron.
Cho thấy chỉ dựa vào vaccine là chưa đủ.
Để chung sống với COVID-19.
Hiện có nhiều bằng chứng cho thấy vaccine không phải 100% hiệu quả.
Trong việc ngăn chặn một người đã tiêm chủng đầy đủ nhiễm bệnh.
Hoặc lây lan virus cho người khác.
Điều này được chứng minh bằng sự kiện siêu lây nhiễm diễn ra.
Ở quần đảo tự trị Faroe của Đan Mạch.
Nơi này có 21 trên 33 nhân viên chăm sóc sức khỏe đã tiêm 3 liều vaccine COVID-19.
Nhưng vẫn nhiễm Omicron.
Thậm chí trước khi tham gia sự kiện 36 giờ.
Tất cả đều đã xét nghiệm PCR.

Một số người, đặc biệt là đối tượng bài vaccine.
Sẽ coi đây là bằng chứng cho thấy vaccine không hiệu quả.
Tuy nhiên, điều này không nằm ngoài dự đoán của giới khoa học.
Ngay cả với những biến chủng cũ chẳng hạn như Delta.
Giới khoa học đã khẳng định vaccine không cung cấp khả năng tránh nhiễm virus.
Tức là hoàn toàn ngăn ngừa mắc bệnh.
Không ai tuyên bố vaccine COVID-19 cung cấp khả năng tuyệt đối đó.
Và đây có thể là một mục tiêu không bao giờ đạt được.
Vaccine chỉ có thể bảo vệ ở một mức độ nào đó.
Vậy nhưng lớp bảo vệ mỏng manh này vẫn giúp làm chậm quá trình lây lan.
Ở chiều ngược lại, vaccine cung cấp khả năng bảo vệ tuyệt đối ở khía cạnh khác.
Đó là ngăn ngừa người bệnh xuất hiện triệu chứng nặng.
Sự bảo vệ này quan trọng không kém.
Thậm chí là đặc biệt quan trọng bởi nó giữ cho phần lớn người mắc không phải nhập viện và tử vong.
Đối với biến chủng Delta, khả năng bảo vệ của vaccine chống lại bệnh nặng và tử vong là hơn 90.
Rồi giảm dần nhưng không đáng kể.
Việc này xảy ra ít nhất 5 tháng sau khi tiêm liều thứ hai.
Lần đầu tiên xuất hiện, số lượng đột biến trên gai protein của biến chủng này.
Khiến cho giới nghiên cứu lo lắng về tác dụng của vaccine.
Dữ liệu cho thấy hai liều vaccine Pfizer, BioNTech hoặc AstraZeneca.
Cung cấp khả năng bảo vệ hạn chế chống lại Omicron.
Tuy nhiên, khả năng này sẽ được tăng cường nếu tiêm thêm một liều.
Với đối tượng dễ bị tổn thương, việc tiêm thêm một liều là điều cấp thiết.
Người trên 80 tuổi có nguy cơ xuất hiện triệu chứng nặng gấp 300 lần so với người dưới 40 tuổi.
Cần lưu ý dù Omicron có thể ít nghiêm trọng hơn.
So với người đã tiêm chủng đầy đủ.
Đây vẫn là căn bệnh nguy hiểm với nhóm không chủng ngừa.
Chuyển sang tin tức về COVID-19 tại một số điểm nóng trên thế giới.
Ở Trung Quốc, được phong tỏa tại thành phố Tây An, tỉnh Thiểm Tây.
Nhằm ngăn chặn COVID-19 đã gây ra nhiều bất bình trong xã hội.
Đến mức một phó thủ tướng Trung Quốc phải cảm thấy hổ thẹn.
Từ khi ca bệnh đầu tiên xuất hiện tại một khách sạn làm nơi cách ly.
Vào ngày 9 tháng 12, số ca nhiễm đã bắt đầu tăng dần.
Tính đến ngày 8 tháng 1, Tây An.
Ghi nhận tổng cộng gần 2.000 ca nhiễm.
Có thời điểm có khoảng 150 ca nhiễm một ngày.
Hơn 42.000 người phải cách ly tập trung.
Và toàn thành phố bị phong tỏa đến nay được gần 20 ngày.
Người dân bắt buộc phải ở trong nhà và chỉ ra ngoài khi được phép.
Nhiều đợt xét nghiệm trên quy mô toàn thành phố.
Được thực hiện nhằm truy vết các ca nhiễm.
Đến nay, đợt dịch được đánh giá là đã thuyên giảm.
Với một số khu vực được xếp hạng vùng có nguy cơ thấp.
Tuy nhiên, chính sách Zero Covid quét sạch ca nhiễm trong cộng đồng.
Mà chính quyền áp dụng tại Tây An cũng như trên cả nước.
Mang theo những thách thức và gây ra nhiều bất bình.
Từ khi thành phố bị phong tỏa vào ngày 23 tháng 12 năm 2021.
Nhiều người dân đã phàn nàn về việc thiếu thốn thực phẩm, thuốc men.
và việc tiếp cận dịch vụ y tế.
Hai thai phụ đã bị mất con vì những quy định chống dịch khắt khe.
Khiến họ không được hỗ trợ y tế kịp thời.
Một phụ nữ khác nói rằng cha của cô đã qua đời do cơn đau tim.
Sau khi phải chờ đợi quá lâu mà không tiếp cận được dịch vụ cấp cứu.
Và bị bệnh viện từ chối tiếp nhận.
Trong khi đó, ứng dụng sức khỏe điện tử của thành phố gặp vấn đề.
Hai lần trong 2 tuần do bảo trì kém.
Khiến người dân không thể trình ra chứng nhận không bị nhiễm của họ.
Để ra ngoài hoặc đến các cơ sở công cộng như bệnh viện.
Tuy chính quyền đã cố gắng khắc phục những vấn đề.
Trong quá trình thực thi chính sách Zero Covid.
Đã gây ra bất mãn lớn trong xã hội đến mức.
Phó Thủ tướng Tôn Xuân Lam phải lên tiếng.
Trong một tuyên bố gần đây, bà Tôn nói.
Rất đau lòng và cực kỳ hổ thẹn vì những thiếu sót.
Trong công tác chống dịch tại Tây An.
Đặc biệt là việc người dân bị hạn chế tiếp cận dịch vụ chăm sóc y tế.
Theo Reuters, các cơ sở y tế không được từ chối bệnh nhân.
Vì bất kỳ lý do nào trong thời gian kiểm soát COVID-19.
Bà Tôn tuyên bố sau đó ông Lưu Thuận Trí.
Chủ nhiệm Ủy ban Y tế tại Tây An đã công khai xin lỗi người dân.
Vì không cân bằng giữa việc chống dịch và đáp ứng nhu cầu của y tế công cộng.
Ông cũng trực tiếp xin lỗi gia đình thai phụ vì vụ việc.
Và thông báo cách thức, kỷ luật nhiều lãnh đạo bệnh viện, quan chức y tế địa phương.
Bên cạnh đó, 2 ngày cuối tuần qua, Philippines ghi nhận số ca mắc COVID-19.
Cao chưa từng có kể từ khi đại dịch tấn công quốc gia Đông Nam Á này.
Dữ liệu của Bộ Y tế Philippines ngày 9 tháng 1 cho biết.
Ngày thứ hai liên tiếp Philippines xác nhận kỷ lục mới về COVID-19.
Khi số ca mắc mới tăng thêm 28.707 ca.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 của đất nước lên hơn 2,9 triệu ca.
Theo Bộ Y tế Philippines.
Có tới 99% tương đương 28.512 ca nhiễm mới được báo cáo trong vòng 14 ngày.
Hầu hết các trường hợp là ở vùng thủ đô Manila và tỉnh Calabarzon, trung tâm Luzon.
Tỷ lệ dương tính trong các xét nghiệm COVID-19 ở Philippines cũng đã tăng kỷ lục.
Với 44% ca mắc, cao hơn nhiều so với tiêu chuẩn 5% mà Tổ chức Y tế Thế giới WHO đề ra.
Như một chỉ số kiểm soát sự lây truyền virus ở bất kỳ quốc gia nào.
Trên toàn quốc.
Công suất sử dụng giường bệnh cho bệnh nhân COVID-19 vẫn ở mức an toàn nhưng đang tăng dần.
Tại vùng đô thị Manila, tỷ lệ lấp đầy của tất cả các loại giường bệnh đều trên 50.
Và giường bệnh COVID-19 ở mức 65.
Các ca mắc COVID-19 tại Philippines tái bùng phát trong 3 tuần qua.
Sau khi biến thể Omicron xâm nhập.
Thủ đô Manila, nơi đang chứng kiến mức tăng đột biến.
Về số ca mắc Covid-19 đang ở trong mức cảnh báo 3 kể từ ngày 3 tháng 1.
Nhiều khu vực sau đó được đặt dưới mức kiểm dịch nghiêm ngặt hơn.
Cho đến ngày 15 tháng 1, như các tỉnh lân cận Rizal, Bulacan, Laguna và Cavite.
Cũng như 14 khu vực khác.
Lại thêm một trường hợp hy hữu khác liên quan đến việc tiêm vaccine COVID-19.
Một cụ ông Ấn Độ đã tiêm tới 11 mũi vaccine COVID-19.
Nhưng khác với trường hợp tiêm chui để kiếm tiền.
Cụ ông này cho rằng những mũi tiêm này giúp ông cải thiện bệnh đau lưng.
Và các vấn đề khác về sức khỏe.
Sputnik đưa tin.
Ông Rahamdev Mandan, 84 tuổi, người dân ở Puraini, huyện Madhepura, bang Bihar, Ấn Độ.
Bị cáo buộc là lừa các nhân viên y tế đăng ký tiêm chủng ở nhiều khu vực khác nhau.
để tiêm mười một mũi vaccine phòng covid mười chín trong thời gian từ ngày mười ba tháng hai năm hai nghìn hai mươi một

cụ thể chính trên mười một mũi tiêm được ông mandan dùng chứng minh thư và số điện thoại di động để đăng ký
với các mũi còn lại ông dùng chứng minh thư và số điện thoại di động để đăng ký
Ông Mandan dùng chứng minh thư và số điện thoại di động để đăng ký.
Với các buổi còn lại, ông dùng thẻ bầu cử, số điện thoại di động của vợ và bạn bè.
Cảnh sát địa phương cho biết, ông Mandan không bị ốm đau gì kể từ khi tiêm vaccine phòng COVID-19.
Và sức khỏe của ông đã được cải thiện rõ rệt sau nhiều lần tiêm chủng.
Vaccine đã mang lại lợi ích cho tôi, mọi người nên tiêm vaccine, chính phủ đã đem lại điều tuyệt vời.
Tôi đã bị đau lưng và không đi lại được, nhưng giờ đã khỏi, tôi không bị ho hoặc cảm lạnh nữa, ông Manda nói.
Tuy nhiên, đến nay chưa có bằng chứng nào cho thấy việc tiêm dư số mũi vaccine.
Sẽ đem lại những lợi ích cho các vấn đề khác của sức khỏe không liên quan đến COVID-19.
Ông Madan khẳng định ông sẽ không dừng việc tiêm thêm vaccine phòng COVID-19.
Ông thậm chí đã ghi lại những ngày mình đã tiêm vaccine và chia sẻ nhật ký tiêm chủng này cho truyền thông Ấn Độ.
Bác sĩ Amarendra Narayan Shahi, người đứng đầu cơ quan y tế tại quận Madhepura thuộc bang Bihar cho biết.
Ông đã trao đổi với ông Mamdani về việc này.
Theo bác sĩ Shahi, những vấn đề về Internet đã trì hoãn việc đăng tải thông tin tiêm chủng ở Madhepura.
Ông Shashi đã cử một đội ngũ điều tra về trường hợp của ông Mandal và các nhà chức trách tại các địa phương khác cũng đang tiến hành điều tra.
Bang Bihar là nơi ghi nhận nhiều bất thường trong chiến dịch tiêm chủng ở Ấn Độ, quốc gia đã tiêm được 1,5 tỷ liều.
Vào tháng 9 năm 2021, khi Ấn Độ đặt mục tiêu tiêm kỷ lục 25 triệu liều một ngày để mừng sinh nhật Thủ tướng Narendra Modi.
Bihar đứng đầu danh sách các bang với khoảng 3,4 triệu liều.
Tuy nhiên, truyền thông sau đó đưa tin số lượng tiêm chủng của Bihar có thể không chính xác vì dữ liệu tiêm chủng những ngày trước đó bị cố tình giữ lại và tải lên vào ngày sinh nhật ông Modi.
Sau đó, một huyện ở Bihar đã xuất hiện những trường hợp có những người được ghi nhận là đã tiêm vaccine tại đây, dù thực tế là họ không làm vậy.
Trong đó có cả Thủ tướng Modi và một số ngôi sao điện ảnh của Bollywood.
Thưa quý vị, Tết cổ truyền đang đến rất gần. Thứ duy nhất mà tất cả chúng ta đều khao khát lúc này là được khỏe mạnh, bình an và đoàn tụ với gia đình để đón một cái Tết đầm ấm.
Và càng gần những ngày lễ hội như vậy, việc tuân thủ quy tắc 5K phòng dịch lại cần thiết hơn bao giờ hết.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.